Ban quản lý phố cổ Hà Nội vừa tổ chức khai mạc các chương trình hoạt động văn hóa mừng Đảng, mừng Xuân.
Chào đón Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 với chủ đề Tết Việt.
Năm nay, Ban Quản lý phố cổ Hà Nội tổ chức nhiều hoạt động văn hóa nhằm mục đích tái hiện Tết cổ truyền dân tộc.
Từ ngày 19 tháng 1 đến hết ngày 12 tháng 2 năm 2020.
Trong ngày khai mạc, các hoạt động giới thiệu và trình diễn ba dòng tranh dân gian Hàng Trống, Đông Hồ, Kim Hoàng.
Thu hút đông đảo người dân và khách tham quan.
Cái chỗ đứng của tranh dân gian trong nhà nó mang cái không khí rất là ấm cúng mà nó lại cũng dễ treo.
Nó không đòi hỏi cầu kỳ như là ghế lọ và đồ nội thất nọ lọ kia, tức là cổ cũng được, kim cũng được.
Thậm chí ngày xưa các cụ coi nhà tranh vách đất, bốn cái đinh tre gắn vào vách đất cũng vẫn được.
Tại ngôi nhà di sản 87 Mã Mây và Trung tâm Giao lưu Văn hóa.
Phố cổ 50 Đào Duy Từ sẽ diễn ra các hoạt động tái hiện lại không gian đón Tết của một gia đình đồng bằng Bắc Bộ xưa.
Và không gian triển lãm giới thiệu ảnh Tết xưa của Viện Thông tin Khoa học Xã hội Việt Nam.
Nhằm mang đến cho người tham gia có cơ hội được trải nghiệm một không gian Tết độc đáo.
Mang nhiều ý nghĩa văn hóa truyền thống.
Đặc biệt của cái năm 2017 này nữa thì chúng tôi có đưa cái nếp nhà của người vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Chuẩn bị cái không khí đón Tết.
Tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố cổ 50 Đào Duy Từ cũng mong muốn rằng là ngoài những cái du khách trong và ngoài nước.
Rồi đặc biệt là những cái người dân ở trong khu phố cổ Hà Nội khi người ta tìm được về cái không khí của cái văn hóa Tết truyền thống.
Thì người ta cũng sẽ hiểu thêm hơn nữa về cái văn hóa của cái người đồng bằng Bắc Bộ, người ta chuẩn bị đón Tết như thế nào.
Nay thì ban phố cổ đã làm rất tốt và để truyền bá những cái hình ảnh và ý nghĩa lịch sử của dân tộc.
Đấy, thì cũng không những là tớ.
Người Việt Nam mà cả những người nước ngoài nữa, thì với những cái buổi mà truyền bá được những cái hình ảnh như thế này thì mình cảm thấy rất là tốt.
Không chỉ là ngay ở đình Kim Ngân ở Hàng Bạc mà còn rất là nhiều nơi trên phố cổ nữa.
Theo Ban Quản lý phố cổ, trong suốt thời gian từ ngày 19 tháng 1 đến ngày 12 tháng 2, tại Trung tâm Thông tin Di sản phố cổ 28 Hàng Buồm.
Sẽ diễn ra nhiều hoạt động khác như trình diễn thư pháp và vẽ tranh dân gian, vẽ tranh hoa văn bằng chất liệu hiện đại.
Và trưng bày các ứng.
Dụng sản phẩm mỹ thuật truyền thống.
Ngoài ra, các buổi biểu diễn âm nhạc truyền thống cũng được tổ chức tại các điểm di tích trong khu phố cổ Hà Nội.